Sau 2 ngày làm việc tích cực khẩn trương, hội nghị đã nghe một báo cáo trung tâm, 5 chuyên đề bài giảng do các đồng chí lãnh đạo của Cục An ninh Kinh tế.
Và 6 chuyên đề do các đồng chí bộ trưởng, các đồng chí thứ trưởng đại diện cho các bộ ngành thường xuyên phối hợp công tác với lực lượng an ninh kinh tế trình bày.
Đây là những thông tin mang tính chuyên sâu, trang bị cho lực lượng an ninh kinh tế cả nước những kiến thức cần thiết nhằm nâng cao hiệu quả công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Bảo đảm an ninh kinh tế trong tình hình hiện nay.
Nhất là sau khi Bộ Chính trị ban hành chỉ thị số 12, chỉ thị đầu tiên về an ninh kinh tế.
Trong quá trình diễn ra hội nghị cũng đã có 26 tham luận của công an các đơn vị địa phương trao đổi những vấn đề còn vướng mắc trong công tác đảm bảo an ninh kinh tế.
Và mối quan hệ phối hợp giữa lực lượng an ninh kinh tế của bộ và lực lượng an ninh kinh tế địa phương.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, đồng chí Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định an ninh kinh tế là một bộ phận quan trọng của an ninh quốc gia.
Mọi vấn đề của an ninh quốc gia đều có tác động tới kinh tế và an ninh kinh tế, đồng thời đánh giá những thách thức mà lực lượng an ninh kinh tế đang phải đối mặt hiện nay.
Đó là việc phải giữ vững độc lập tự chủ trong xu hướng hội nhập kinh tế quốc tế, nguy cơ tụt hậu, trật hướng về kinh tế, từ đó đưa ra những định hướng cho lực lượng an ninh kinh tế trong thời gian tới.

đó là một bộ phần quan trọng của an ninh kinh tế đồng thời đánh giá những thách thức mà lực lượng an ninh kinh tế trong thời gian tới
Bộ Công an đã tổ chức hội ý nghiệp vụ công tác công an đảm bảo an ninh công nhân.
Đồng chí Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì.
Tham dự có đồng chí Nguyễn Đình Khang, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.